Thưa quý vị, ngày hôm nay nhiệt độ vẫn khá thấp tại khu vực miền Bắc và Bắc Trung Bộ.
Ngoài ra còn có mưa rải rác ở vài nơi.
Vì vậy để đảm bảo sức khỏe, quý vị hãy chú ý mặc áo ấm, quàng khăn và mang theo ô hoặc áo mưa khi ra đường.
Trong khi đó, từ Trung Trung Bộ trở vào phía Nam và Tây Nguyên, mức nhiệt cao hơn và còn có nắng ở nhiều nơi.
Đáng lưu ý, chỉ số UV cực đại tiềm năng của các thành phố thuộc Trung Bộ và Nam Bộ ở mức nguy cơ gây hại cao, từ mức 6 đến mức 8.
Do đó quý vị hãy có biện pháp che nắng cần thiết để tránh tác hại của hiện tượng này.
Tuy nắng vào tầm trưa và chiều, đến đêm các khu vực này lại có mưa rào và rông vài nơi, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.

tuy nắng vào tầm trưa và chiều đến đêm các khu vực này lại có mưa rào và rông vài nơi